Tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức chương trình Ngày hội của bé với nhiều hoạt động ý nghĩa cho các bệnh nhi nhân dịp Tết Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hòa chung không khí tưng bừng phấn khởi của các cháu thiếu nhi cả nước nhân dịp Tết Thiếu nhi, chương trình Ngày hội của bé là một trong những hoạt động thường niên được tổ chức với mong muốn xoa dịu đi những nỗi đau về bệnh tật.
Đồng thời động viên tinh thần cho hơn 1.700 bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Các bệnh nhi nội trú và ngoại trú sẽ được tham gia vào những gian hàng trò chơi hoàn toàn miễn phí như câu cá, tô tượng, tranh cát, nặn tò he, tết bóng nghệ thuật, thư pháp, cùng với chương trình giao lưu văn nghệ dành riêng cho các bé.
Cũng nhân dịp này, nhiều phần quà và hỗ trợ sẽ được trao tặng cho các bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đây sẽ là nguồn động viên to lớn, thiết thực để các bệnh nhi và gia đình có thêm niềm tin tiếp tục chiến đấu với bệnh tật.